Từ những năm 2004, nhưng phải mãi tới thời gian gần đây, các nhà khoa học mới biết được tầm quan trọng của nó.
Giới chuyên gia hy vọng rằng phát hiện này sẽ mở ra việc tìm kiếm những hóa thạch quan trọng hơn nữa.
Sau nhiều năm thương lượng thì dự án thành lập khu bảo tồn sinh thái biển lớn nhất thế giới tại Nam Cực đã được nhất trí tại Australia.
Trong khuôn khổ cuộc họp thường niên của Ủy ban Bảo tồn Sinh thái Biển Nam Cực.
Đây được xem như là một cột mốc lịch sử trong nỗ lực toàn cầu.
Để bảo vệ sự đa dạng biển.
Theo dự án thì khu bảo tồn nằm trong vùng biển Ross ở Nam Cực, trải rộng tới 1,55 triệu km vuông.
Theo đó thì các hoạt động câu cá sẽ bị cấm hoàn toàn trong khu bảo tồn.
Và khu bảo tồn chiếm hơn 12% diện tích Nam Cực, là nơi sinh sống của hơn 10.000 loài sinh vật.
Với sự bùng nổ phát triển của thị trường nhạc số, tưởng chừng như là việc nghe nhạc bằng công nghệ băng cassette đã bị lùi vào quá khứ.
Thế nhưng gần đây băng cassette lại bất ngờ hồi sinh ở Malaysia.
Nó được các ban nhạc chưa có nhiều danh tiếng ở nước này nhiệt tình ủng hộ do chi phí sản xuất thấp.
Đây hẳn là vật dụng gắn bó với quá khứ của rất nhiều người.
Nhưng giờ đây nó đã thực sự quay lại trên thị trường âm nhạc của Malaysia.
Anh Mohamed Radji là chủ một cửa hàng băng đĩa nhạc ở vùng ngoại ô Kuala Lumpur.
Anh cho hay gần đây băng cassette bán chạy nhất, áp đảo cả doanh số của đĩa CD và đĩa nhựa vinyl.
Những sản phẩm tốn nhiều chi phí hơn để sản xuất.
Nhưng đó không phải là lý do duy nhất.
Có một yếu tố là tính sang trọng và thanh lịch.
Băng cassette sở hữu điều đó.
Thật là phong cách khi sở hữu một bộ đài và băng cassette, giống như cái thời mà máy chơi nhạc Walkman vẫn còn thịnh hành.
Còn có cả ngày hội mua bán băng cassette quốc tế dành riêng cho những người hâm mộ băng cassette ở Malaysia.
Chi phí sản xuất thấp, chưa tới 1 đô la một băng, khiến băng cassette trở nên rất hợp lý với những ai muốn phát hành sản phẩm âm nhạc của mình.
Mặc dù âm nhạc trực tuyến đã trở thành tiêu chuẩn âm nhạc ngày nay.
Nhưng các định dạng tương tự analog vẫn đang chiếm được vị trí nhất định.
Nhất là với những ban nhạc nhỏ chưa có nhiều danh tiếng.
Bạn có ban nhạc và sáng tác các ca khúc, nhưng người ta không biết đến bạn.
Do đó, đầu tiên bạn phải phát hành băng cassette cỡ khoảng 100 đến 150 băng, đưa chúng đến tay người nghe để tạo hiệu ứng.
Khi người ta đã biết đến bạn rồi, bạn có thể phát hành đĩa CD nếu có tiền.
Với diện tích 23 hectare.
Chợ cá Tsukiji là chợ cá lớn nhất Nhật Bản và là một trong những chợ cá lớn nhất thế giới.
Tuy nhiên, sau 80 năm hoạt động thì nó đã trở nên chật chội.
Và không đáp ứng được nhu cầu tiêu thụ ngày càng lớn ở thành phố Tokyo.
Chính quyền thành phố muốn chuyển chợ cá sang địa điểm mới rộng hơn gần gấp đôi.
Song kế hoạch này buộc phải tạm hoãn.
Và chính khu vực chợ cá mới cũng đang gặp các vấn đề về ô nhiễm nghiêm trọng.
Mỗi phiên đấu giá vào buổi sáng của chợ cá Tsukiji.
Đã trở thành một biểu tượng của người dân Nhật Bản.
Tuy nhiên, sau 80 năm hoạt động.
Chợ cá Tsukiji đã trở nên chật trội.
Và không đáp ứng được nhu cầu tiêu thụ ngày càng lớn ở thành phố 12 triệu dân này.
Vậy nên những người làm việc tại chợ cá nổi tiếng này đều rất băn khoăn về tương lai của nó.
Lẽ ra tháng 11 này, chợ đã phải được hoàn tất di rời.
Nhưng giờ đây các tiểu thương được thông báo việc di rời sẽ bị hoãn tới ít nhất sang năm.
Người ta đã nói về chuyện chuyển sang chợ mới từ nhiều năm nay.
Thế nhưng bây giờ lại hoãn.
Đây sẽ là chợ cá trung tâm mới của thành phố Tokyo, Toyosu.
Là khu vực rất hiện đại được xây dựng theo các công nghệ tiên tiến.
Tuy nhiên, vấn đề của chợ lại nằm ở chất lượng đất và nước ngầm.
Do được xây dựng trên nền đất cũ của một nhà máy khí hóa than.
Nguồn nước ngầm tại chợ Toyosu bị ô nhiễm.
Tokyo đã chi 85 triệu đô la loại bỏ chất benzen trong nguồn nước ở Toyosu.
Chính quyền thành phố khẳng định sẽ không chuyển chợ cá đến vị trí mới.
Nếu không đảm bảo chắc chắn về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đó là một quyết định hết sức đúng đắn của thành phố.
Họ đã đặt vấn đề an toàn lên trên hết.
An toàn vệ sinh thực phẩm là ưu tiên số 1 với chợ cam mới.
Và Tokyo cam kết sẽ đảm bảo tuyệt đối cho những sản phẩm bán ra thị trường.
Cho dù Tokyo có phải bỏ ra thêm hàng chục triệu đô la để làm sạch nguồn nước ngầm.
Một vụ trộm hy hữu đã xảy ra trong dịp lễ Halloween vừa qua.
Khi bốn tên trộm đã lấy đi hơn 200 quả bí ngô.
Tại một nông trại ở New Jersey, Mỹ chỉ trong một đêm.
Số bí ngô bị mất trộm có trị giá hơn 2.000 đô la Mỹ.
Tuy nhiên, hành động của những tên trộm này đã bị ghi lại bởi camera an ninh.
Và chúng đã bị cảnh sát truy lùng.
Những thông tin liên quan tới lễ hội hóa trang Halloween.
Sẽ tiếp tục có trong chùm tin sáng tạo của chúng tôi ngày hôm nay.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngôi nhà lướt Facebook với hiệu ứng mask là người dùng có thể hóa trang.
Thành những nhân vật vui nhộn hay đáng sợ.
Tùy ý lựa chọn cho mùa lễ Halloween.
Đây là tính năng mới nhất được Facebook tung ra.
Cho mùa lễ Halloween năm nay.
Cho phép người dùng phát video trực tiếp.
Kèm theo những hiệu ứng cho khuôn mặt.
Hiện tính năng mới này đã có mặt trên hệ điều hành iOS.
Ở Mỹ, Anh và New Zealand.
Còn người dùng các quốc gia khác có thể thử nghiệm những biểu tượng.
Như con ma, phù thủy hay quả bí ngô trong phần tin nhắn.
Nhận tin nhắn từ người đã khuất, một ý tưởng tưởng chừng.
Như chỉ xuất hiện trong phim.
Kinh dị nay đã được một công ty Nhật Bản biến thành hiện thực.
Sử dụng công nghệ thực tế ảo tăng cường.
Tương tự như trò Pokemon Go.
Ứng dụng miễn phí Sport Message.
Cho phép người dùng có thể sử dụng điện thoại.
Để tìm kiếm những hình ảnh kỷ niệm và tin nhắn ghi trước.
Của người thân đã khuất.
Giúp họ có cảm giác người ấy vẫn đang bên mình.
Với những bậc phụ huynh lo lắng khi cho con đi tham gia truyền thống.
Gõ cửa xin kẹo Trick or Treat mùa Halloween.
Ứng dụng Nextdoor.
Là không thể thiếu.
Đây là ứng dụng theo dõi và kiểm soát lộ trình.
Trong suốt quãng đường đi của bé.
Nextdoor còn cho biết nhà nào sẽ phát kẹo cho trẻ em.
Nhà nào không.
Từ đó gợi ý một lộ trình xin kẹo hiệu quả nhất cho các em nhỏ.
Không chỉ thế.
Nextdoor còn giúp xác minh độ an toàn.
Của tất cả những ngôi nhà hiện trên ứng dụng.
Dựa vào hệ thống dữ liệu về tội phạm của cảnh sát.
Giúp trẻ tránh khỏi các nguy cơ bị bắt cóc hay bị mất tích.
Người dùng thân thuộc với hệ điều hành Windows.
Chắc chắn không xa lạ với Paint.
Phần mềm đồ họa cơ bản có mặt trong mọi phiên bản của Windows.
Và đây là diện mạo mới của nó.
Vẽ, chạm và mang lại sức sống mới.
Đến các hình ảnh phác thảo.
Có thể nói dựng 3D là tính năng chủ chốt.
Và đột phá của Paint phiên bản mới.
Cho phép người dùng tương tác với các hình ảnh.
Trong không gian ba chiều.
Như là chụp hoặc biến các hình vẽ thành hình ảnh 3D.
Những hình ảnh này sau đó sẽ được xem.
Bằng kính thực tế ảo HoloLens.
Đây rõ ràng là bước cải tổ lớn.
Cho ứng dụng có tuổi đời hơn 30 năm này.
Công ty chuyên sản xuất xe điện của Mỹ.
Tesla mới công bố loại mái nhà.
Làm bằng ngói thu năng lượng mặt trời.
Không những rẻ hơn so với mái nhà làm từ ngói truyền thống.
Mà còn có thể tích trữ năng lượng.
Cho gia chủ sử dụng.
Nguồn năng lượng này không chỉ cung cấp đủ cho ngôi nhà.
Mà còn có thể dự trữ bằng nguồn pin Powerwall 2.
Loại ngói này có khả năng thu được
chín mươi tám năng lượng mặt trời
Tức chỉ kém 2.
So với các tấm pin mặt trời truyền thống.
Do được chế tạo bằng kính.
Nên tuổi thọ của mái ngói mặt trời.
Có thể lên tới 50 năm.
Tức là cao hơn hẳn ngói truyền thống.
Kể cả trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Một công ty tại Israel.
Vừa cho ra đời ly uống bia thông minh.
Được tích hợp một con chip siêu nhỏ.
Để thu thập dữ liệu người uống.
Mọi thông tin về độ tuổi, giới tính.
Thói quen và sở thích uống bia của người dùng.
Sẽ được thu thập về máy chủ.
Và bán cho các công ty nghiên cứu thị trường. Khách hàng sẽ nhận được nhiều khuyến mãi hấp dẫn.
Nếu đồng ý sử dụng sản phẩm.
Dự kiến ly thông minh sẽ được bán ra thị trường.
Bắc Mỹ và châu Âu vào đầu năm sau.
Gỗ chắc Thái Lan, loại gỗ quý rất có giá trị.
Đang đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng.
Trong vòng một thập kỷ tới.
Do nạn khai thác gỗ trái phép.
Chỉ trong 5 năm qua thì tình trạng.
Lâm tặc khai thác gỗ đã tăng tới
Chủ yếu gỗ khai thác được.
Là xuất sang Trung Quốc.
Để làm đồ gỗ cao cấp.
Nhưng hậu quả không chỉ dừng lại ở khía cạnh.
Là môi trường hay là kinh tế.
Những khúc gỗ chắc đã trở thành nguyên nhân.
Khiến các nhóm lâm tặc ngày càng liều lĩnh.
Sẵn sàng nổ súng triệt hạ lực lượng kiểm lâm.
Và đã rất nhiều lần mạng sống của họ.
Đã bị cướp đoạt trong những cuộc chiến này.
Theo cơ quan điều tra môi trường EIA.
Ngành buôn bán sinh lời phạm pháp này.
Thu được hàng tỷ đô la.
Trong giai đoạn từ năm.
cho tới năm hai nghìn mười bốn
Trong một buổi sáng sớm yên bình.
Tiếng giày của lực lượng kiểm lâm.
Sột soạt vang vọng cả khu rừng.
Ở vườn quốc gia Busidang.
Phía đông bắc Thái Lan.
Họ là những kiểm lâm mang tên gọi.
Chúa Sơn Lâm, đội kiểm lâm ưu tú.
Với nhiệm vụ là ngăn chặn việc gỗ chắc.
Bị những tên lâm tặc đưa tới bờ vực tuyệt chủng.
Nhà tôi ở bìa rừng.
Chúng tôi sinh sống dựa vào khu rừng này.
Càng lớn lên, tôi càng thấy rừng mất dần đi.
Các nhà bảo tồn cảnh báo rằng.
Với tỷ lệ khai thác trái phép tăng
Trong những năm gần đây.
Gỗ chắc có thể bị tuyệt chủng.
Trong vòng một thập kỷ tới.
Những cây chắc lớn trong rừng được bảo vệ.
Đã trở thành nguyên nhân khiến các nhóm lâm tặc.
Ngày càng liều lĩnh, sẵn sàng nổ súng.
Để có thêm những thớ gỗ máu đầy giá trị.
Trong cuộc chiến chống lại nạn khai thác gỗ trắc lậu.
Lực lượng kiểm lâm được đào tạo kỹ càng.
Về kỹ năng tự vệ, tuần tra.
Bắt giữ, giả soát, sử dụng súng.
Xem bản đồ GPS.
Và phân biệt các thiết bị nổ.
Lãnh đạo đội kiểm lâm này, ông Kelua.
Cho hay đội của ông đã nhận được.
Thông tin tình báo là có một nhóm lâm tặc.
Chuẩn bị đưa gỗ chắc ra khỏi rừng.
Họ đã quyết tâm phải ngăn chặn hành vi này.
Họ lên đường băng qua chân núi.
Cố gắng cắt ngang con đường di chuyển.
Của những tên lâm tặc.
Điều kiện ở trong rừng nhiệt đới.
Là không hề dễ dàng.
Nhiệt độ lên tới 40 độ C.
Trong khi độ ẩm rất cao.
Khiến không khí càng ngột ngạt. Rắn độc hay thú dữ có thể xuất hiện bất cứ.
Nào, nhưng đó không phải là nguy hiểm lớn nhất.
Bọn chúng không quan tâm phải chạm trán ai.
Nếu phải đối mặt.
Chúng sẽ lập tức khai hỏa mà không cảnh báo.
Chỉ trong 4 năm qua.
Bốn nhân viên kiểm lâm đã thiệt mạng.
Hàng chục người bị thương.
5 người tàn tật vĩnh viễn.
Pitak là một trong số đó.
Anh đã may mắn thoát chết.
Năm 2014, anh tham gia vào nhiệm vụ.
Bắt giữ một nhóm lâm tặc người Campuchia.
Ở sâu trong rừng.
Thay vì đầu hàng.
Chúng hung hăng chống trả. Chúng tôi và những tên lâm tặc nã đạn vào nhau.
Tôi bị dính đạn vào đây.
Tôi phải giấu mình vào trong bụi cây.
Và chúng thì trốn thoát.
Cùng với số gỗ trộm được.
Trên con đường mà đội Chúa Xuân Lâm đi.
Rõ ràng đã có những kẻ xuất hiện.
Ở đó trước họ.
Những cây chắc lớn đã bị đốn hạ.
Nhưng dù đã rất nỗ lực.
Họ vẫn không lần tìm ra được.
Dấu vết của lâm tặc.
Hóa ra những vết cây bị chặt đó đã cũ.
Đồng nghĩa với việc họ đã đi chệch hướng.
Ngay cả trong lực lượng kiểm lâm.
Cũng có thể có nội gián.
Rất nhiều lần các lâm tặc đã nhận được thông tin.
Về các cuộc vây bắt và né tránh được.
Đội kiểm lâm quyết định tách tốp nhỏ.
Và đi sâu vào trong những khu vực.
Chính họ chưa từng đặt chân vào.
Chỉ một lát.
Khi tốp kiểm lâm của York.
Xâm nhập khu vực này.
Họ nghe thấy hai tiếng súng.
Đó là tín hiệu lâm tặc thông báo cho nhau.
Về sự có mặt của kiểm lâm.
Lần này, đội kiểm lâm đã đi đúng hướng.
Những vết bùn còn mới và rác sinh hoạt cho thấy lâm tặc rời đây chưa lâu.
Tiếp tục con đường.
Họ đã đến nơi chúng đốn hạ gỗ chắc.
Những thân cây trên 100 năm tuổi.
Và nếu số gỗ được tuồn ra thị trường.
Chúng có thể có giá lên tới 300.000 đô la.
Sử dụng cưa máy.
Các lâm tặc cắt gỗ thành những phiến vừa.
Để chuyên chở trên xe cút kít.
Con đường tiếp tục dẫn tới một khu.
Lán trại đủ chỗ cho khoảng 20 tên ở.
Những vật dụng chúng bỏ lại cho thấy.
Nhóm này có cả người Thái và Campuchia.
Có cả quần áo.
Thuốc men chưa dùng và dây thừng.
Trong một túi ni lông bọc kín.
Còn nhiều viên đạn súng AK chưa được sử dụng.
Tiếp tục tìm kiếm.
Đội kiểm lâm phát hiện ở dưới lớp cành lá ngụy trang.
Những phiến trắc đỏ quý giá được cất giấu.
Mỗi phiến dài hơn 1 mét.
Dày trên 10 phân.
Có giá không dưới 6.000 đô la.
Vì đang ở sâu trong rừng.
Không có điều kiện để chuyên trở.
Họ quyết định tiêu hủy số gỗ quý hàng trăm năm tuổi.
Có vẻ như lãng phí.
Nhưng nếu không làm vậy.
Ai biết được số gỗ này sẽ rơi vào tay ai.
Chúng tôi kết thúc nhiệm vụ này an toàn.
Nhưng lại không bắt được một tên lâm tặc nào cả.
Theo cơ quan điều tra môi trường EIA.
Ngành buôn bán sinh lời phạm pháp này.
Đã thu được nhiều tỷ đô la Mỹ.
Kể từ năm 2000 tới nay.
Cơ quan này đang kêu gọi các quốc gia.
Cùng hợp tác ngăn chặn hoạt động tội phạm này.
Đây không chỉ gồm vấn đề môi trường.
Mà nó còn tiếp tay cho tham nhũng.
Và các mạng lưới tội phạm.
Rất nhiều máu đã đổ.
Trước khi những phiến gỗ chắc Cẩm Lai.
Hoặc các loại thuộc nhóm hồng mộc khác.
Đến được phòng khách của một ai đó.
Nhất trên thế giới, nên đó là lý do nổ ra cuộc chiến.
Gỗ chắc được liệt kê vào danh sách.
Thuộc Công ước về buôn bán quốc tế.
Các loài động vật, thực vật hoang dã nguy cấp.
vào năm hai nghìn mười ba
Tuy nhiên, theo một thành viên cấp cao.
Tại EIA thì vấn đề lớn nhất hiện nay.
Để bảo tồn loại gỗ này.
Là nhu cầu tiêu thụ.
Nếu người ta không còn sẵn sàng.
Bỏ ra số tiền lớn để mua.
Thì sẽ không còn những tên lâm tặc liều mạng.
Để cướp đi loại gỗ quý từ rừng.
Những thông tin vừa rồi cũng.
Kết thúc chương trình Từ Đông sang Tây ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.